Đội Cảnh sát Giao thông Trật tự cơ động Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ vụ vận chuyển hơn 210 kg nội tạng động vật bốc mùi hôi thối trên địa bàn.
Vào lúc 9 giờ 30 phút ngày 19 tháng 1, trên quốc lộ 7A, đoạn qua địa bàn bản Khe Tang, xã Chiêu Lưu.
Đội cảnh sát giao thông trật tự cơ động công an huyện Kỳ Sơn đã bắt giữ xe chở khách mang biển kiểm soát 37B.
Do lái xe Hoàng Văn Hưng, trú tại xã Yên Sơn, huyện Đô Lương điều khiển, chạy tuyến Vinh, Mương Xén.
Qua kiểm tra đã phát hiện trong cốp xe chở 4 bao tải nội tạng động vật chảy rỉ nước và bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Hiện số tang vật trên được cơ quan chức năng làm thủ tục bàn giao cho Ban Vệ sinh An toàn thực phẩm huyện Kỳ Sơn xử lý theo quy định của pháp luật.